Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Công Duy.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Biết cửa hàng điện thoại Phú Apple tại phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh không có người trông coi.
Nên Duy đã dùng kéo cắt tôn rồi đột nhập vào bên trong lấy trộm 14 điện thoại di động các loại.
Một chiếc laptop và số tiền cạc điện thoại trị giá 2 triệu đồng với tổng giá trị tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Sau đó tẩu thoát về thành phố Biên Hòa bán lại cho các đối tượng khác để lấy tiền chơi game.
Duy đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Biên Hòa.
Thu hồi lại tài sản và trả cho bị hại.